Thang máy là không gian công cộng nhiều người sử dụng mỗi ngày, do đó ẩn chứa nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Việc sử dụng thang máy an toàn trong mùa dịch là nỗi lo của không ít người.
Trước thực tế này, nhiều tòa nhà trung cư tại Hà Nội đã chủ động triển khai nhiều giải pháp sáng tạo hiệu quả, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trong khó khăn có sáng kiến. Cách bấm thang máy này là một ví dụ.
Sau mỗi lần sử dụng, que tăm sẽ được thu gom tại chỗ và thay mới thường xuyên.
Khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp thì ý thức của mỗi người dân và ban quản lý các tòa nhà đều trở thành vũ khí chống đại dịch. Từ khi mà tòa nhà dùng tăm này thì cảm thấy tiện lợi hơn rất là nhiều và an tâm hơn. Trong quá trình kiểm tra cũng như đi thay thế tăm đã sử dụng và bổ sung tăm mới thì ban quản lý vận hành nhận thấy là việc cư dân sử dụng cũng khá là nhiều và đa số là cư dân cũng đồng tình ủng hộ với phương án này, bởi vì nó cũng ngăn chặn bớt cái việc mà tiếp xúc trong quá trình mà mình bấm thang máy di chuyển trong tòa nhà.
Bên cạnh những sáng kiến, những quy tắc bắt buộc cũng được triển khai.
Đo thân nhiệt trước khi vào thang máy, rửa tay sát khuẩn sau khi bấm nút, hạn chế sử dụng điện thoại khi đi thang máy hay đơn giản như việc sử dụng khẩu trang.
Việc xử lý khi ho, hắt hơi như thế nào cũng được chia sẻ và thống nhất trên trang thông tin của tòa nhà.
Bên cạnh đó, việc phun khử khuẩn thang máy và những nơi công cộng cũng được chú trọng để đảm bảo môi trường an toàn cho người dân. Cái phun khử khuẩn thì chúng tôi phun Cloramin B và theo cái nồng độ được quy định theo khuyến cáo Bộ Y tế là 0,03 là đủ cái nồng độ để tiêu diệt hết vi khuẩn virus.